Trong chuyến thăm và làm việc vùng Bắc Tây Nguyên, chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến thăm công ty cổ phần chè Biển Hồ tại xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai.
Cùng với hai đồn điền chè Bàu Cạn Gia Lai và Bờ Lao Lâm Đồng thời Pháp thuộc, công ty cổ phần chè Biển Hồ là đồn điền chè có thương hiệu với sản phẩm xuất sang châu Âu.
Và đến nay sản phẩm chè ở đây vẫn vang xa về thương hiệu, phục vụ thị trường nội địa và xuất khẩu.
Hiện công ty có hơn 1.100 hectare chè, giúp cho hơn 1.600 hộ gia đình có đời sống ổn định.
Công ty vừa hoàn thành cổ phần hóa, đang được tập đoàn Đức Long Gia Lai tiếp quản.
Tại buổi thăm, Thủ tướng chỉ đạo đơn vị cần phải tận dụng được thế mạnh về đất đai và phát triển thương hiệu sẵn có.
Sản phẩm phải đạt tiêu chuẩn VietGAP, đồng thời chú trọng nâng cao đời sống cho người lao động và đẩy mạnh xuất khẩu.